Luật thủy sản quy định tất cả tàu cá có chiều dài từ 15 mét trở lên sẽ phải gắn thiết bị giám sát hành trình.
Và đây cũng là cách để cơ quan quản lý nhà nước kiểm soát chặt hoạt động khai thác hải sản trên biển của ngư dân.
Tạo điều kiện trong chứng nhận nguồn gốc thủy sản.
Thế nhưng cho đến nay, hàng nghìn tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi vẫn chưa gắn thiết bị giám sát hành trình.
Cả ngành chức năng và ngư dân đều lúng túng thực hiện cũng như xử phạt vi phạm liên quan đến vấn đề này.
Những ngày qua, anh Đỗ Thành chuẩn bị phiên biển mới.
Kiểm tra hệ thống máy móc, y com liên lạc mỗi khi đi xa khơi nhiều ngày luôn được anh cẩn trọng chu toàn.
Nghe tin gắn thiết bị giám sát hành trình cho tàu cá, anh Thành cũng muốn lắp đặt cho tàu trước chuyến ra khơi.
Tuy nhiên, anh chưa biết chọn thiết bị nào bảo đảm chất lượng.
Nhiều lần hỏi chính quyền địa phương để mua thiết bị giám sát hành trình.
Nhưng cho đến nay, anh cùng nhiều ngư dân phải đợi để mua thiết bị.
Thì mình làm sao xui có đó nó có lợi cho ngư dân chứ.
Làm sơ xui mà rồi biết khai mà.
Trở ngại trên biển cái đó là mình bố gì cho chi cục.
Quảng Ngãi hiện có 5.600 tàu cá, trong đó có khoảng 3.300 tàu từ 15 mét trở lên phải gắn thiết bị giám sát hành trình khi đánh bắt khơi xa.
Theo Nghị định 26, tàu trên 24 mét phải gắn thiết bị giám sát hành trình trước tháng 7 năm 2020.
Và tàu 15 m đến dưới 24 m phải gắn trước tháng 1 năm 2020.
Tuy nhiên cho đến nay, hầu hết tàu thuyền đều chưa gắn thiết bị giám sát hành trình theo quy định.
Nguyên nhân là do ngành thủy sản Quảng Ngãi chờ công bố danh sách các thiết bị đạt chuẩn chất lượng.
Trong việc kết nối thông tin về trạm bờ để địa phương hướng dẫn cho ngư dân mua thiết bị giám sát hành trình hợp quy chuẩn gắn trên tàu cá.
Tôi phát động với nhân dân ở địa phương là phải gán rồi.
Nhưng mà cần đề nghị với nhà nước thì phải cố gắng làm thế nào để mà cái đơn vị chức năng đó gắn cho nó chính xác.
Chứ còn thực tế bởi vì có tiền mất có tật môn, người dân mà đưa xuống là nó không đúng là nhân dân chúng tôi cũng gánh một cái gánh nặng ở chỗ này.
Theo luật thủy sản mới có hiệu lực từ ngày 4 tháng 7, nếu các chủ tàu không lắp đặt thiết bị này sẽ bị thu hồi giấy phép.
Không cấp phép khai thác thủy sản, không cho xuất bến hoạt động trên biển.
Mức xử phạt tàu thuyền vi phạm từ 300 đến 700 triệu đồng.
Vì vậy, cần nhanh chóng triển khai lắp đặt thiết bị giám sát hành trình cho tàu thuyền của ngư.
Dân. Như vậy khi mà Tổng cục Thủy sản đã công bố rồi đó, Chi cục Thủy sản thì có trách nhiệm thông báo cho bà con.
Và bà con có quyền lựa chọn trong tất cả các loại thiết bị đó.
Lắp đặt thiết bị giám sát hành trình cho tàu cá nhằm quản lý việc đánh bắt hải sản xa bờ.
Theo khuyến nghị của Liên minh châu Âu về chống khai thác bất hợp pháp.
Đây cũng là cách để cơ quan quản lý nhà nước kiểm soát chặt hoạt động khai thác hải sản trên biển của ngư dân.
Tạo điều kiện trong chứng nhận nguồn gốc thủy sản.
Vì vậy, cần nhanh chóng triển khai lắp đặt thiết bị cho tất cả tàu thuyền của ngư dân khơi xa.